Còn tại chợ Biên Hòa, có tổng số gần 800 hộ kinh doanh buôn bán.
Để việc lấy mẫu không làm ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và đảm bảo quy trình an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Ban quản lý chợ đã chủ động ra soát lập danh sách cụ thể các tiểu thương.
Đồng thời bố trí điểm lấy mẫu thông thoáng, sắp xếp bàn ghế giãn cách.
Và nhắc nhở tiểu thương đến lấy mẫu theo từng đợt, tránh tập trung đông người.
Ở đây ban quản lý chợ là cũng thông báo trên loa đài cũng như là.
Chỉ đạo cho tất cả các cán bộ như là thu qua chi để đến và thông báo cho bà con.
Để đến mà lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Đồng thời cũng yêu cầu những cái người nào mà tham gia ở trong cái chợ để mà buôn bán.
Cũng như những cái hộ mà những người mà theo mà cũng như phụ trợ hoặc là tất cả các.
Những người mà đang lao động ở tại chợ cũng phải tham gia xét nghiệm nhanh.
để có thể tham gia xét nghiệm nhanh
Sàng lọc sớm để mà đưa cái chợ hoạt động bên nó tốt hơn.
Trong ngày hôm qua, lực lượng chức năng của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành lấy gần 1.500 mẫu xét nghiệm cho các tiểu thương tại các chợ gồm Hóa An.
Biên Hòa, Phước Tân, Long Bình Tân.
Với số lượng lớn cần hoàn thành trong thời gian cấp bách.
Ngành y tế đã huy động nhiều nhân viên y tế tham gia công tác lấy mẫu.
Đội ngũ y bác sĩ đã chuẩn bị chặt chẽ phương án, khẩn trương làm việc.
Triển khai chuyên môn với tinh thần quyết liệt nhanh chóng.
Để công tác lấy mẫu đảm bảo an toàn, đúng tiến độ đề ra. Khoanh vùng các cái đối tượng đi từ chợ Bình Điền, chợ Hóc Môn rồi các cái vùng dịch của Sài Gòn là chúng tôi cho chạy PCR. Còn lại những tiểu thương khác thì chúng tôi vẫn tiến hành là lấy PCR luôn để ghi địa chỉ sàng lọc, nếu phát hiện mà dương tính với SARS-CoV-2 thì ngay lập tức sẽ được truy vết và hướng dẫn cách ly liền. Thì để chuẩn bị điều đó thì chúng tôi đã chuẩn bị.
Lực lượng là thực hiện cả ngày cả đêm để truy vết cho kịp. Có thể nói, đây là một trong những nỗ lực của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhằm sớm phát hiện, thần tốc truy vết, cách ly và khoanh vùng kịp thời.
Để hạn chế nguy cơ lây nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Sở Y tế thành.
sở y tế tp hcm
Chí Minh vừa yêu cầu giám đốc các bệnh viện.
Chịu trách nhiệm về việc tiếp nhận người bệnh tại đơn vị.
Các đơn vị tuyệt đối không để xảy ra tình trạng từ chối tiếp nhận người bệnh.
Khi không có lý do chính đáng.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các bệnh viện thay đổi công tác tiếp nhận.
Nhanh chóng bố trí F vào khoa phòng điều trị trước khi làm các thủ tục khác.
Trung tâm y tế, khu cách ly tập trung theo dõi tình trạng giường bệnh.
Của các bệnh viện trên phần mềm hệ thống quản lý người cách ly.
Và người bệnh covid mười chín.
Khi cần vận chuyển f đi điều trị, các đơn vị chủ động liên hệ với bệnh viện.
Tại trung tâm cấp cứu 115 tp hcm.
Riêng trường hợp có kết quả test nhanh dương tính.
Thì phải lấy mẫu xét nghiệm PCR trước khi chuyển viện.
Sáng nay ngày 10 tháng 7, Công an thành phố Long Khánh, Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh, Trung tâm Truyền máu huyết học.
Bệnh viện Chợ Rẫy tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện.
Với chủ đề "Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại".
Mỗi cán bộ chiến sĩ công nhân viên công an tỉnh là một tình nguyện viên tiên phong.
Đi đầu hưởng ứng phong trào toàn dân hiến máu tình nguyện.
Góp phần bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt có đủ nguồn máu phục vụ nhu cầu cấp cứu và điều trị bệnh nhân.
Trong giai đoạn phòng chống dịch Covid mười chín.
Tại ngày hội đã có trên 150 cán bộ chiến sĩ thuộc công an các huyện, thành phố.
Như Long Khánh, Tân Phú, Định Quán, Nhân Trạch, Thống Nhất, Cẩm Mỹ và Xuân Lộc.
Kết quả ban tổ chức đã tiếp nhận gần 120 đơn vị máu.
Đây là hoạt động thiết thực mang đậm ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Nhằm phát huy truyền thống quý báu của dân tộc, thương người như thể thương thân.
Thể hiện nét đẹp văn hóa của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái.
Nghĩa cử nhân ái cao đẹp của mỗi cán bộ chiến sĩ công an đối với cộng đồng.
Đồng thời thể hiện tình cảm và trách nhiệm của công an nhân dân.
Góp phần đảm bảo nguồn máu cung cấp cho bệnh nhân trong bối cảnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự.
Khoảng 11 giờ trưa nay, trên đường số 23 phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ cháy lớn khiến ba căn nhà liền kề bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, lửa bất ngờ bùng phát tại một căn nhà trên đường 23, phường Hiệp Bình Chánh.
Người dân sau đó dùng các biện pháp dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Do khu vực này chứa nhiều vật dụng dễ cháy. Lửa sau đó lan sang nhà dân lân cận.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy nhận tin báo, nhanh chóng điều nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến triển khai dập lửa.
Sau hơn một giờ ngọn lửa được khống chế và dập tắt.
Thống kê bước đầu, nhiều tài sản trong ba căn nhà liền kề đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam 7 đối tượng về hành vi can tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thanh Lợi 39 tuổi, Nguyễn Thành Ngân 35 tuổi.
Trịnh Văn Tiến, 30 tuổi, cùng ngụ ấp Vĩnh Khánh, Võ Văn Vận, 48 tuổi.
Lê Văn Khiếu, 34 tuổi, cùng xã Long Khánh, Tô Hoàng Nam, 35 tuổi.
Ngụ thị trấn Long Thành, huyện Duyên Hải, bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Nguyễn Tường Vi, 36 tuổi, ngụ xã Long Khánh, bị khởi tố về tội đánh bạc.
Theo kết quả điều tra trước đó vào trưa ngày 24 tháng 3.
Tại khu đất trống ở xã Đông Hải, huyện Duyên Hải. Lợi đứng ra tổ chức và làm trọng tài.
Làm trung gian nhận tiền chung chia cho hai bên chủ gà và các con bạc cá cược đá gà.
Đồng thời giao Nam, Vẫn, Ngân và Tiến cùng thực hiện nhận tiền đánh bạc.
Khiếu ghi sổ theo dõi để thu tiền sâu, khi kết thúc sẽ chia cho những người tham gia tổ chức.
Cơ quan công an đã bắt quả tang các đối tượng nêu trên, tạm giữ 11 con gà.
Bốn cặp cửa bằng kim loại, một cân đồng hồ và một số dụng cụ dùng để đá gà.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an chứng minh các đối tượng đã chơi được 9 trận gà.
Đối với Trần bị bắt quả tang thì Lợi trực tiếp đứng ra tổ chức đá gà cho các con bạc.
Với tổng số tiền trên 93 triệu đồng. Vi tham gia cá cược và thắng được 6 triệu đồng.
Công an huyện Duyên Hải cho biết qua xác minh có hàng chục đối tượng tham gia tụ điểm do Lợi đứng ra tổ chức.
Cơ quan công an sẽ tiếp tục mời các đối tượng có liên quan để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.